Nhằm góp phần từng bước phát triển toàn diện du lịch thủ đô, vừa qua, Sở Du lịch Hà Nội đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển du lịch thành phố Hà Nội năm 2020.
Hội nghị đã báo cáo kết quả thực hiện công tác quản lý nhà nước về phát triển du lịch năm 2019, cho thấy ngành du lịch thủ đô tiếp tục khẳng định vai trò, vị trí là ngành kinh tế lớn, tốc độ tăng trưởng ổn định.
Sang năm 2020, ngành du lịch thủ đô cũng đặt ra một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó phấn đấu nâng cao chỉ tiêu phát triển du lịch về cả số lượng và tổng thu từ khách du lịch.
Đồng thời, các đại biểu đã tham gia trao đổi và thảo luận nhiều biện pháp nhằm phát triển du lịch về phạm vi, quy mô, chất lượng và đảm bảo tính bền vững vì mục tiêu xây dựng Hà Nội trở thành điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn trong năm 2000.